Hội đồng xét xử đã quyết định bác kháng cáo, giữ nguyên bản án sơ thẩm. Theo đó, Nguyễn Mạnh Tường phải nhận mức án 19 năm tù giam cho hai tội danh.
Cựu bác sĩ Nguyễn Mạnh Tường bị tòa cấp sơ thẩm kết tội xâm phạm thi thể, mồ mả, hài cốt, vi phạm quy định về khám bệnh, chữa bệnh, sản xuất, pha chế thuốc, cấp phát thuốc, bán thuốc hoặc dịch vụ y tế khác, với mức án là 19 năm tù.
Đồng phạm với cựu bác sĩ là Đào Quang Khánh bị tuyên phạt 33 tháng tù vì hai tội xâm phạm thi thể, mồ mả hài cốt và trộm cắp tài sản.
Bị cáo Khánh không kháng cáo, phía gia đình bị hại không kháng cáo bản án sơ thẩm.
Theo nội dung vụ án, đêm ngày 19 tháng 10 năm 2013, sau khi gây ra cái chết cho bệnh nhân là Lê Thị Thanh Huyền, Nguyễn Mạnh Tường cùng Đào Quang Khánh đã đưa thi thể nạn nhân ném xuống sông Hồng.
Tại phiên tòa sơ thẩm, cựu giám đốc thẩm mỹ viện Cát Tường không thừa nhận gây ra cái chết cho chị Huyền.